Trong những năm cuối thế kỷ 20, Việt Nam tiếp tục có nhiều bước tiến trong quá trình đổi mới và hội nhập quốc tế.
Trên cương vị là Tổng bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam từ tháng 12 năm 1997 đến tháng 4 năm 2000.
Đồng chí Lê Khả Phiêu đã cùng tập thể Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ban Chấp hành Trung ương.
Có những quyết sách quan trọng đối với các hoạt động đối ngoại của đất nước.
Ngay từ khi nhận chức Tổng Bí thư, đồng chí Lê Khả Phiêu cùng Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã chủ trương thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa. Trên cơ sở đó, quan hệ đối ngoại của Việt Nam được.
Có các chuyến thăm hữu nghị một số quốc gia trên thế giới, trong đó có các nước láng giềng. Cũng trong giai đoạn này, Việt Nam tiếp đón nhiều nguyên thủ quốc gia lần đầu tới thăm như Tổng thống Nga Putin, Tổng thống Hoa Kỳ Bill Clinton.
Một trong những sự kiện đóng góp đặc biệt vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị Việt Trung phát triển.
Là chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu vào tháng 2 năm 1999.
Trong cuộc gặp này, lãnh đạo hai đảng đã thống nhất cùng nhau đưa ra phương châm 16 chữ.
Đối với quan hệ Việt Trung, là láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai.